Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức và buôn lậu xảy ra tại thành phố Hà Nội và các địa phương khác.
Cũng trong ngày hôm qua, thì cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam cùng về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức và tội buôn lậu.
Ra lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với một Đỗ Hải Phong, sinh năm 1984 tại Quảng Ninh.
Nghề nghiệp giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư Vân Đồn.
Đoàn Mạnh Dương, sinh năm 1984 tại Quảng Ninh, nghề nghiệp giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Xuất nhập khẩu thương mại và dịch vụ Tân Đại Dương.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, ngày 8 tháng 11, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện.
Tống đạt các quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở nơi làm việc đối với hai đối tượng trên.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra vụ án để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn ngày hôm qua.
Đã nhận bàn giao đối tượng truy nã Nguyễn Phương Chi sau 12 năm lẩn trốn tại Trung Quốc.
Năm 2010, Chi bị kết án 5 năm tù giam về tội mua bán người. Tuy nhiên do đang nuôi con nhỏ nên được hoãn thi hành án, quản thúc tại địa phương.
Lợi dụng điều này, Chi đã bỏ trốn sang Trung Quốc để lấy chồng.
Đến năm 2021, đối tượng đã liên lạc về cho gia đình nên lực lượng chức năng đã thu thập được địa chỉ của Chi tại Trung Quốc.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn đã nhiều lần gửi công hàm điện đàm với tổng đội trinh sát hình sự.
Ty công an khu tự trị dân tộc Trang, Quảng Tây Trung Quốc.
Cục Công an thị Bằng Tường, Quảng Tây Trung Quốc. Tuy nhiên do đối tượng thay đổi địa điểm lẩn trốn liên tục nên quá trình truy bắt gặp nhiều khó khăn.
Ngày 3 tháng 11, Cục Công an thị Bằng Tường, Quảng Tây Trung Quốc đã bắt giữ được đối tượng khi đang lẩn trốn tại tỉnh Giang Tây, Trung Quốc.
Kính thưa quý vị, ngoài đường dây mua bán trái phép chất ma túy do Thảo Bầu cầm đầu đã được truyền hình Công an Nhân dân thông tin.
Thời gian qua, Công an Tp Hcm cũng đã chấm dứt nhiều đường dây mua bán trái phép chất ma túy xuyên quốc gia khác, thu giữ hàng trăm kg ma túy các loại cùng nhiều tang vật khác.

Lệnh khám xét khẩn cấp, căn cứ hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy của Trương Ngọc Mai và kết quả điều tra ban đầu, căn cứ các điều 192, 193, 194 và 195 Bộ luật Tố tụng hình sự.
Xét thấy không thể trì hoãn được, ra lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở. Tôi vừa công bố xong cái lệnh khám xét, bây giờ Mai tự nguyện giao nộp tất cả các cái ma túy còn cất giấu ở trong nhà đây.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy cũng đã phối hợp với các phòng nghiệp vụ của Công an thành phố, công an của quận huyện.
Tập trung đấu tranh mạnh đối với đường dây vận chuyển ma túy.
từ cảnh sát điều tra tội phạm và ma túy công an tp hcm đã bắt giữ được đối tượng khi đang lẩn trốn tại tỉnh giang tây trung quốc

Và hiện nay chúng tôi cũng đã củng cố hồ sơ xử lý 9 đối tượng có liên quan.
Việc truy bắt các đối tượng có liên quan trong đường dây này được phối hợp chặt chẽ giữa Công an Tp Hcm.
Cục Nghiệp vụ Bộ Công an, Công an tỉnh Khánh Hòa, Công an tỉnh Bình Định.
Kết quả thu giữ gần 95 kg ma túy các loại và nhiều tăng vật liên quan.
Đối với tội phạm ma túy có yếu tố nước ngoài, hoạt động xuyên quốc gia có dấu hiệu phức tạp.
Các đơn vị nghiệp vụ của Công an Tp Hcm cũng chủ động nhiều phương án.
Các đối tượng trong đường dây là hình thành một cái đường dây khép kín từ khâu vận chuyển, mua bán, tiêu thụ.
Các đối tượng trao đổi với nhau qua cái hệ thống thông tin liên lạc rất là hiện đại.
Bên cạnh cái công tác mà trinh sát, truy xét đối tượng cũng gặp nhiều khó khăn.
Nhưng với tinh thần quyết tâm, sự phối hợp đồng bộ giữa các lực lượng.
Đặc biệt là sự lãnh đạo chỉ đạo thật tận tình, sâu sắc của ban.

Cho chúng tôi hoàn thành tốt cái nhiệm vụ trong thời gian vừa qua.
Quán triệt mệnh lệnh chỉ đạo của Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đánh cả đường dây, không đánh khúc giữa, bắt được đối tượng cầm đầu.
Các đơn vị nghiệp vụ của Công an tp hcm và công an các quận quyện.
Đã chủ động phương án, nắm chắc tình hình, địa bàn, bắt giữ đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Thu giữ số lượng ma túy đặc biệt lớn.
Nhờ vậy, Công an tp Hcm đã ngăn chặn kịp thời hàng trăm kg ma túy các loại thẩm lậu ra ngoài xã hội.
Ngoài cái việc mà hy sinh rồi áp dụng các biện pháp nghiệp vụ của các đồng chí.
Thì đây còn là sự phối hợp của lực lượng nghiệp vụ công an thành phố, lực lượng các đội nghiệp vụ của thuộc công an quận.
Chúng ta đang phát huy sức mạnh nội tại của chính lực lượng công an thành phố của chúng ta.
Sự thành công này đó là sự phối hợp chặt chẽ và nhịp nhàng của các đơn vị.
Sự vận dụng linh hoạt các biện pháp nghiệp vụ đấu tranh và sự xác định được thời điểm chúng ta tiến hành phá án.
Giám đốc Công an tp Hcm yêu cầu các đơn vị tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Bóc gỡ triệt để đường dây tội phạm ma túy này, khẩn trương củng cố tài liệu chứng cứ.
Đề nghị truy tố trước pháp luật, đồng thời phát huy thành tích đã đạt được.
Tiếp tục đẩy mạnh tấn công tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Liên quan đến vụ hỏa hoạn khiến 4.
Căn nhà dân bị cháy rụi và hai căn nhà liền kề bị hư hỏng xảy ra vào rạng sáng ngày 9 tháng 11.
Công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau cho biết đang khám nghiệm hiện trường để xác định nguyên nhân vụ việc.
Trước đó vào 2 giờ 20 phút sáng cùng ngày, người dân tại xã Trần Hợi, huyện Trần Văn Thời, Cà Mau.
Phát hiện hỏa hoạn xảy ra tại một trong 4 căn nhà là những hộ kinh doanh, mua bán hàng điện tử.
Điện thoại, buôn bán gạo, dụng cụ câu cá, gia công, mua bán đồ nhôm và làm tóc trang điểm cô dâu.
Ngay lập tức, người dân đã hô hoán tiến hành dập lửa và báo tin cho cơ quan chức năng.
Tuy nhiên, do ngọn lửa bùng phát nhanh nên mặc dù lực lượng phòng cháy chữa cháy đã có mặt kịp thời.
Nhưng sau gần 1 giờ đám cháy mới được dập tắt.
Hậu quả vụ cháy làm 4 căn bị thiêu rụi và làm hư hỏng 2 căn liền kề, nhưng may mắn không có thiệt hại về người.
Cũng trong sáng ngày 9 tháng 11, lãnh đạo địa phương đã có mặt kịp thời, động viên chia sẻ với người dân.
Và hỗ trợ cho hộ bị cháy hoàn toàn 5 triệu đồng, hộ bị thiệt hại 3 triệu đồng.
Kính thưa quý vị, ngày 9 tháng 11, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã cử lực lượng cùng với Tổng lãnh sự quán Sri Lanka.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Đi tiếp nhận 305 công dân Sri Lanka bị nạn trên biển do tàu hàng Helios Leader, quốc tịch Nhật Bản.
Cũng cứu được và đưa về đất liền để tạo điều kiện cho tàu sớm tiếp tục hành trình.
Trước đó, tàu cá Lady R3 quốc tịch Myanmar chở theo 305 công dân người Sri Lanka hành trình đi Canada lúc 18 h ngày 6 tháng 11.
Khi đến khu vực cách mũi Vũng Tàu khoảng 258 hải lý về hướng đông nam thì bị phá nước, nước tràn vào khoang máy.
Khiến trôi giạt trên biển, tính mạng của hơn 300 người trên tàu bị đe dọa nghiêm trọng.
Tàu Lady R3 đã phát tín hiệu cấp cứu. Nhận được thông tin, các lực lượng.
Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã khẩn trương sử dụng các biện pháp nghiệp vụ rà quét tìm tàu cá bị nạn.
Xác định các tàu đang hành trình ngang qua khu vực để yêu cầu cứu nạn.
Nhận được yêu cầu cứu nạn của Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Đã có tới 6 tàu đi ngang qua khu vực tàu cá bị nạn hành trình tới để cứu người.
Với các cái nạn nhân của tàu Lady R3, thứ nhất là cũng trải qua vài ngày căng thẳng trên biển.
Thiếu lương thực thực phẩm và tâm lý cũng rất là bất an.
Rất may đúng là huy động kịp thời một cái tàu rất hiện đại, có đủ khoang chứa hơn 300 người.
Và chúng tôi đã phối hợp rất chặt chẽ với thuyền trưởng để chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Tới giờ phút này thì cơ bản là sức khỏe của toàn bộ hơn 300 nạn nhân vẫn chưa có dấu hiệu xấu.
Trong khoảng thời gian từ 15 h 30 đến 17 h 30 phút ngày 7 tháng 11, tàu chở hàng Hellos Leader quốc tịch Nhật Bản.
Hành trình từ Nhật Bản đi Singapore đã tiếp cận và cứu toàn bộ 305 công dân và thủy thủ trên tàu Lady R3 lên tàu.
Và hành trình về Vũng Tàu.
Đến trưa ngày 9 tháng 11, tàu Hellas Leader đã về vùng neo Vũng Tàu để bàn giao các công dân Sri Lanka bị nạn.
Cho cơ quan chức năng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Hiện đã bước vào thời điểm cuối năm, khi mà nhu cầu lao động sản xuất tăng cao.
Cũng làm nguy cơ xảy ra cháy nổ gia tăng.
Và để ngăn chặn, phòng chống và đảm bảo an toàn cháy nổ, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tp Hcm đang tăng cường tuyên truyền, kiểm tra, tổ chức diễn tập, hướng dẫn thoát nạn.
Tại các nhà cao tầng nơi tập trung đông người.
Nằm trong cao điểm tuyên truyền kiểm tra đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy, sáng nay 9 tháng 11.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã phối hợp với ban quản lý tòa nhà cao tầng.
Số 2236 Nguyễn Huệ, quận 1, tổ chức diễn tập chữa cháy và cứu nạn cứu hộ. Tòa nhà quy mô 39 tầng nổi.
Gồm khách sạn, nhà hàng.
Tại đây thường xuyên có mặt của hàng trăm nhân viên và du khách.
Buổi diễn tập lấy bối cảnh mưa giông lớn, sét đánh trung tâm tòa nhà.
Trong khi hệ thống chống sét hở mạch nối đất do đang bảo trì dẫn đến cháy nổ.
Ở khu vực để xe tầng hầm B2, khu vực nhà hàng ở tầng 6 và gây kẹt thang máy.
Sét đánh đã làm hệ thống bị mất điện, hệ thống báo cháy kích hoạt.
Những người bên trong tòa nhà đã được hướng dẫn thoát ra ngoài.
Tuy nhiên, một số người bị kẹt lại, bị thương hoặc ngất xỉu do chen lấn, ngạt khói, thiếu oxy.
Lực lượng chữa cháy cơ sở không kiểm soát được đám cháy.
Phải cần sự giúp đỡ của đội chữa cháy chuyên nghiệp.
Ngay khi các nạn nhân được hỗ trợ cứu ra ngoài.
Sẽ được đội ngũ y tế sơ cứu trước khi đưa đến bệnh viện.
Sau 20 phút triển khai tìm kiếm cứu nạn và chữa cháy, ngọn lửa đã bị dập tắt.
Buổi diễn tập được đánh giá đặc biệt quan trọng trong bảo vệ tính mạng và tài sản của người dân tại đây.
Đối với lực lượng chữa cháy cơ sở chủ động hơn trong hướng dẫn thoát nạn.
cản trở sự phát triển của đám cháy.
Đối với lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp thông thạo địa hình của tòa nhà.
Nhanh chóng triển khai các mũi tiếp cận đám cháy, phán đoán và xử lý tình huống hiệu quả hơn.
Từ đó giúp kéo giảm thiệt hại nếu cháy nổ xảy ra ở các nhà cao tầng.
Sáng nay ngày 9 tháng 11, Bệnh viện Lê Văn Thịnh, Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa cấp cứu thành công.
Một bệnh nhân tự tử bằng thuốc diệt cỏ.
Và đây là một trong những trường hợp tự tử được cứu sống tại bệnh viện trong thời gian gần đây.
Bệnh nhân được đưa vào bệnh viện cấp cứu trong tình trạng khó thở, mệt, khó tiếp xúc.
Qua khai thác bệnh sử trước đó một giờ, bệnh nhân đã uống thuốc diệt cỏ hiệu cỏ cháy.
Có thành phần paraquat để tự tử và được người nhà sơ cứu súc miệng trước khi đưa vào bệnh viện Lê Văn Thịnh.
Theo người nhà bệnh nhân, bệnh nhân uống một ngụm thuốc diệt cỏ ước lượng khoảng hơn 10 ml.
Theo như cái liều ngộ độc của nó thì là dưới 5 ml là đã bắt đầu ngộ độc rồi.
5 đến 10 là ngộ độc mức độ trung bình và trên 10 ml là ngộ độc nặng và nguy cơ tử vong cao trên 90%.
Cái đặc biệt của cái ngộ độc nhóm diquat, nhóm paraquat này là bệnh nhân không được thở oxy.
Tại vì khi nếu mà bệnh nhân thở oxy thì nó sẽ tăng tổn thương phổi, xơ phổi và dẫn đến tử vong rất nhanh.
Cho nên khi mà bệnh nhân vào cấp cứu thì chúng tôi ngay lập tức là đặt sonde dạ dày để cho bệnh nhân súc rửa bao tử trước.
Thì đồng thời tư vấn người nhà là lọc máu cấp cứu luôn, tức là sau 8 lần lọc máu.
Thì hiện nay là sức khỏe bệnh nhân là tương đối ổn định.
Thời gian gần đây, Bệnh viện Lê Văn Thịnh liên tục tiếp nhận các trường hợp tự tử với khoảng 3 đến 5 ca mỗi tuần.
Đa số là bệnh nhân sử dụng paracetamol hoặc uống thuốc an thần, một số ít ca ngộ độc thuốc trừ sâu.
Các bác sĩ cảnh báo, đối với các ca ngộ độc, tốt nhất là cho bệnh nhân ói tại chỗ.
Sau đó đưa đến cơ sở y tế gần nhất trong thời gian sớm nhất để tận dụng giờ vàng điều trị.
Thì khả năng cứu sống và hồi phục của bệnh nhân sẽ cao hơn.
bệnh nhân có nguy cơ gây ảnh hưởng đến sức khỏe và kinh tế
Thể có nguy cơ gây ảnh hưởng đến sức khỏe và kinh tế. Trong thời gian vừa qua, trên các sàn giao dịch thương mại điện tử và trang thương mại điện tử.
Đang quảng cáo các sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe Extracon và thực phẩm bảo vệ sức khỏe An Linh Đan.
Vi phạm quy định của pháp luật về quảng cáo thực phẩm.
Cụ thể, quảng cáo thực phẩm không phù hợp với một trong các tài liệu theo quy định.
Quảng cáo khi chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền xác nhận nội dung.
Thực phẩm bảo vệ sức khỏe Extracon và thực phẩm bảo vệ sức khỏe An Linh Đan.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn dược phẩm Extra có địa chỉ tại số 38/1 Nguyễn Sơn.
Phường Phú Thọ Hòa, quận Tân Phú, tp Hcm công bố và chịu trách nhiệm sản phẩm.
Hiện Cục An toàn Thực phẩm đang phối hợp với các cơ quan chức năng xác minh xử lý theo quy định.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tiếp tục đưa vụ án buôn lậu gần 200 triệu lít xăng ra xét xử sơ thẩm.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tiến hành xét hỏi bị cáo Lê Thanh Trung.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xăng dầu Tây Nam 01 SWP tp Hcm.
Và các đồng phạm tham gia giúp sức tuồn xăng lậu ra thị trường.
Trung được xem là mắt xích quan trọng trong việc tiêu thụ hơn 100 triệu lít xăng từ bị cáo Nguyễn Hữu Tứ.
Theo cáo trạng, Trung góp vốn thành lập 4 công ty kinh doanh xăng dầu.
Năm 2020, Tứ liên hệ bán cho Trung nguồn xăng nhập lậu thấp hơn giá xăng bán lẻ và được Trung đồng ý.
Tính từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 2 năm 2021.
Trung giúp Tứ quản lý tiêu thụ hơn 100 triệu lít xăng, thu lợi gần 56 tỷ đồng.
Tại Vĩnh Phúc, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Lập Thạch.
Phối hợp với công an xã Triệu Đề, huyện Lập Thạch vừa phát hiện bắt quả tang Nguyễn Tiến Đô.
Ở phường Đồng Tâm, thành phố Vĩnh Yên tàng trữ pháo nổ trái phép.
Nguyễn Tiến Đô bị lực lượng công an bắt quả tang khi đang điều khiển xe mô tô mang biển kiểm soát 88 K1.
Chở một bao tải bên trong có chứa 11 hộp pháo nổ với tổng khối lượng gần 7 kg.
Nguyễn Tiến Đô khai nhận đã mua số pháo trên về để sử dụng.
Kết quả xác minh, Nguyễn Tiến Đô là đối tượng nghiện ma túy, không có nghề nghiệp ổn định.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lập Thạch.
Đã quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Tiến Đô về hành vi tàng trữ hàng cấm.
Biến đổi khí hậu, ô nhiễm môi trường đang là thách thức lớn đối với mọi quốc gia.
Việc tìm kiếm những giải pháp công nghệ, những mô hình kinh doanh theo hướng xanh hóa bảo vệ môi trường.
Thúc đẩy sự phát triển bền vững đang là nhu cầu cấp thiết phù hợp với xu thế phát triển trong tương lai.
Tại Việt Nam, khởi nghiệp xanh còn khá mới mẻ.
Thế nhưng đã có tín hiệu cho thấy xu hướng người tiêu dùng Việt sẵn sàng chi trả nhiều tiền hơn.
Cho các sản phẩm xanh, tạo ra tiềm năng để xây dựng mô hình kinh doanh bền vững.
Đây là chiếc xe đạp được làm từ cây tre, khung tre được ghép từ rất nhiều thanh tre được trồng ở Thanh Hóa, Việt Nam.
Một cây tre thông thường giá khoảng 30.000 đồng, một chiếc xe đạp tre này giá hơn 60 triệu đồng.
Rõ ràng nếu bán tre như là nguyên liệu thô thì giá rất rẻ.
Còn bán xe đạp tre như sản phẩm sáng tạo.
Giá trị tăng lên hàng trăm lần. Nếu mà chúng ta biết tận dụng những cái thế.
Cây tre Việt Nam và chúng ta áp dụng công nghệ vào để tạo ra những cái vật liệu hoàn hảo thì cây tre thực sự là nó có phát huy được rất nhiều giá trị lớn. Cách đây hơn 2 năm, khi nhìn thấy những bất cập trong việc sử dụng máy lọc không khí.
Màng lọc truyền thống đó là việc phải thường xuyên thay mới lõi lọc với kinh phí khá tốn kém.
Nhóm nghiên cứu đã dày công tạo ra một mô hình máy lọc mới với màng lọc vĩnh cửu.
Trong đó sản phẩm sau lọc được sử.
Dụng nuôi dưỡng cây xanh, ý tưởng tích cực là vậy.
Nhưng để bước đầu thành công, doanh nghiệp cũng phải trải qua nhiều thách thức.
Những yếu tố đầu vào và đầu ra của xã hội đều chưa hoàn thiện, đều chưa sẵn sàng.
Thì các cái quy trình từ khâu sản xuất đến khâu phân phối của các cái startup khởi nghiệp xanh là khó hơn rất nhiều.
Những sản phẩm như thế này không chỉ góp phần bảo vệ môi trường.
Mà còn giúp nâng cao sức khỏe của người tiêu dùng. Các cái cơ chế chính.
Sách rồi các cái quy định của pháp luật cũng sẽ phải.
Tiếp tục sửa đổi bổ sung theo hướng là tăng trưởng xanh.
Như là giảm phát thải carbon để đến năm 2050 thì phát thải carbon về zero.
Đây cũng là một cái cơ hội cho các cái doanh nghiệp startup và các cái doanh nghiệp của Việt Nam.
Hiện nay, người tiêu dùng trên khắp thế giới.
Trong đó có Việt Nam đang hướng tới các sản phẩm xanh.
Thân thiện với môi trường và coi đó như một tiêu chuẩn cho các sản phẩm và dịch vụ chất lượng cao.
Điều này đã tạo động lực để các công ty khởi nghiệp xây dựng mô hình kinh doanh bền vững.
Nâng cao khả năng được nhận đầu tư và thu lợi nhuận từ hoạt động sản xuất xanh.
Tiếp sau đây là cụm tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ vừa qua.
Mới đây, Ngân hàng Nhà nước đã có văn bản gửi Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Tổng giám đốc các ngân hàng thương mại yêu cầu các đơn vị này quyết liệt triển khai các giải pháp tín dụng.
Tạo điều kiện đáp ứng nhu cầu vốn của các doanh nghiệp đầu mối kinh doanh xăng dầu.
Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các ngân hàng thương mại tiếp tục thực hiện quyết liệt các giải pháp đã được chỉ đạo.
Về việc cấp tín dụng đối với doanh nghiệp đầu mối kinh doanh xăng dầu theo nguyên tắc tín dụng hiện hành và quy định của pháp luật.
Các ngân hàng cần chủ động cân đối nguồn vốn đáp ứng kịp thời.
Đầy đủ nhu cầu vốn vay của các doanh nghiệp đầu mối kinh doanh xăng dầu.
Phục vụ việc mua xăng dầu trong nước và nhập khẩu theo hạn mức đã được giao.
Bảo đảm nguồn cung xăng dầu, không để xảy ra thiếu hụt, không để xảy ra tình trạng trục lợi vi phạm pháp luật.
Chiều ngày 8 tháng 11, Bộ Tài chính đã có văn bản về việc điều chỉnh, nới chi phí đưa xăng dầu từ nước ngoài về cảng Việt Nam.
Để tính giá cơ sở xăng dầu đối với nguồn xăng dầu nhập khẩu.
Theo đó, Bộ Tài chính thông báo chi phí đưa xăng dầu từ nước ngoài về cảng Việt Nam.
Để tính giá cơ sở xăng dầu đối với nguồn xăng dầu nhập khẩu.
Xăng nền để phối trộn xăng E5 RON 92 là 640 đồng một lít, xăng RON 95 là 1.280 đồng một lít.
Dầu diesel 0,05S 730 đồng một lít, dầu hỏa 1.740 đồng một lít, dầu ma rút 180 CST 3,5S 1.290 đồng một kg.
Thời gian thực hiện, đề nghị nghiên cứu áp dụng từ kỳ công bố giá cơ sở xăng dầu từ ngày 11 tháng.
Dịp Tết Nguyên đán Quý Mão, dự kiến nhu cầu tiêu thụ nông sản của người dân thủ đô sẽ tăng từ 20 đến.
Ngành nông nghiệp đã có kế hoạch để triển khai các giải pháp sản xuất, kết nối tiêu thụ sản phẩm đáp ứng nhu cầu tăng cao của người tiêu dùng thủ đô.
Theo đại diện Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tp Hà Nội, để ổn định nguồn cung cho thị trường.
Hà Nội đã phối hợp với 43 tỉnh thành phố trên cả nước xây dựng 926 chuỗi cung ứng thực phẩm an toàn.
Cùng với đó, trên địa bàn thành phố đã xây dựng và phát triển được 159 chuỗi.
Trong đó nhiều chuỗi được tổ chức khép kín từ sản xuất đến tiêu thụ sản phẩm, tạo ra các thương hiệu mạnh trên thị trường.
Đặc biệt để ngăn chặn các loại nông sản kém chất lượng sẽ tiến hành tăng cường kiểm tra.
Lấy mẫu giám sát, kịp thời xử lý những hành vi vi phạm pháp luật về an toàn thực phẩm.
Thưa quý vị, sự phát triển mạnh của đô thị hóa, các chung cư dần mọc lên thay thế cho các căn nhà truyền thống, dân số đông dẫn đến.
Khó khăn trong công tác quản lý nhân hộ khẩu, quản lý đối tượng, từ đó tiềm ẩn phức tạp về an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước tình hình đó, Công an quận Hà Đông, Hà Nội đã triển khai chuyên đề vận động toàn dân tham gia đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các khu trung cư và mô hình đã bước đầu mang lại hiệu quả rõ rệt.
Ngày 13 tháng 9 vừa qua, từ nguồn tin của quần chúng nhân dân, lực lượng chức năng đã đột xuất kiểm tra hai căn hộ.
Tại tòa CT1 The Pride, đường La Khê, quận Hà Đông.
Qua đó phát hiện hàng trăm bình rượu ngâm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đó chỉ là một trong hơn 100 tin báo tố giác tội phạm trong tháng 9 năm 2022 của người dân tại các khu trung cư.
Mà công an quận Hà Đông tiếp nhận và đã kịp thời điều tra xử lý.
Còn đây là một buổi giao ban an ninh tại trung cư ở phường Mỗ Lao.
Nội dung tuyên truyền xoay quanh các quy định của pháp luật, nội quy, quy định vận hành trung cư.
và tham gia giữ gìn an ninh trật tự tại nơi mình sinh sống.
Hoạt động này nhanh chóng được nhân dân đón nhận. Cái hội nghị này đã đánh thức tất cả ý thức của người dân chung cư chúng tôi và chúng tôi có niềm.
Vào các đồng chí công an quận, công an phường và các tổ chức của phường Mộ Lao. Cái đấy là cái quan trọng nhất, là đưa cái niềm tin tới cho dân. Cái thứ hai là các đồng chí đến đây thì lắng nghe được ý kiến của dân và nắm được những cái thực tế nhất, nó không mang tính lý thuyết mà người dân thì mong chờ cái đấy.
Để tăng tính hiệu quả, đội phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc công an quận.
Cũng đã xây dựng nội dung tuyên truyền thông qua các hình thức đa dạng.
Như thông qua trang fanpage sổ tay phòng chống vi phạm pháp luật.
Hay dán mã QR code tại các trung cư.
Cùng với các biện pháp tăng cường đảm bảo an ninh trật tự tại các khu trung cư.
Cũng đã được triển khai như lắp đặt hệ thống camera, biển cảnh báo phòng ngừa tội phạm. Sau khi mà.
Chúng tôi lấy 8 phường để làm điểm về mô hình chung cư an toàn.
Từ cái 8 cái phường này thì qua đúc rút về kinh nghiệm.
Thì chúng tôi đã thấy là nhân dân rất là đồng tình và ủng hộ.
Trong cái phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Từ vấn đề là phòng chống tội phạm về trộm cắp tài sản, lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản rồi về công tác phòng cháy chữa cháy.
Bên cạnh đó, bắt đầu từ ngày.
Tháng 6 năm 2022, 17 phường trên địa bàn quận Hà Đông.
Đã triển khai thành lập và tổ chức hoạt động tổ tuần tra nhân dân.
Theo mô hình tổ tuần tra ở từng tổ dân phố.
Qua đó, những mâu thuẫn nhỏ trong nhân dân.
Những vấn đề tiềm ẩn nguy cơ mất an ninh trật tự.
Nhanh chóng được phát hiện, hóa giải.
Để nâng cao hiệu quả các mô hình này.
Thì về phía Đảng ủy Ban Chỉ huy Công an quận.
Cũng thường xuyên họp đánh giá, phân tích.
Để có những cái biện pháp phù hợp với từng tình hình, từng thời điểm.
Hiện nay thì chúng tôi đang phối kết hợp các mô hình với nhau.
Để nâng cao hiệu quả các mô hình này.
Như các đồng chí đã thấy thì như công tác giao ban an ninh định kỳ.
Chúng tôi đang triển khai tổng thể trên 17 phường.
Mỗi một tuần thì tại mỗi phường thì là sẽ đi một tổ dân phố.
Và trực tiếp có các đồng chí là chỉ huy quận.
Cũng như chỉ huy các đội nghiệp vụ xuống dự, lắng nghe và thu thập các ý kiến.
Từ những kết quả đạt được, vận động toàn dân tham gia đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các khu trung cư đã trở thành mô hình hay về sức dân.
Hiện công an quận Hà Đông đã tham mưu quận ủy.
Ubnd quận Hà Đông triển khai nhân rộng mô hình trên địa bàn toàn quận.
Thông tin đáng chú ý từ Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Đơn vị cho biết đang điều trị cho một bệnh nhân mắc bệnh Whitmore.
Như vậy, đây là trường hợp thứ ba mắc căn bệnh này trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk trong thời gian qua.
Ngày 10 tháng 10, một phụ nữ 40 tuổi trú tại huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk.
Đau bụng dữ dội nên đến bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên khám.
Tại đây bệnh nhân được chẩn đoán bị áp xe lá lách nên được phẫu thuật điều trị.
Sau khi xuất viện về nhà, người này tiếp tục đau bụng nên ngày 31 tháng 10 nhập viện khám lại.
Sau đó bà được chẩn đoán mắc bệnh Whitmore trên nền đái tháo đường tuyếp 2.
Sau khi được chẩn đoán mắc bệnh, khoa truyền nhiễm phối hợp với khoa ngoại.
Đang tích cực điều trị cho bệnh nhân.
Dự kiến bệnh nhân sẽ tiếp tục được điều trị tấn công bằng kháng sinh mạnh.
Trong vòng 4 tuần tại bệnh viện.